Thông tin từ Ủy ban nhân dân huyện Đắk Hà cho biết, do ảnh hưởng bởi cơn bão số 5, hơn 26.000 tấn cá diêu hồng của 4 hộ gia đình đã bị chết tại đập Cà Sâm, thôn 6, xã Đắk La, huyện Đắk Hà, tỉnh Kon Tum.
Do ảnh hưởng của bão số 5, trong hai ngày 18 và 19 tháng 9, trên địa bàn huyện Đắc Hà có mưa to khiến lượng nước đổ về đập Cà Sâm nhiều, cuốn theo lượng bùn đất lớn xuống hồ.
Cùng với lượng nước dâng cao, hàm lượng oxy trong nước giảm thấp, mất cân bằng sinh thái khiến cá trong lồng không kịp thích nghi. Những máy bơm sục khí không đủ cung cấp oxy dẫn đến cá chết hàng loạt.
Theo thống kê sơ bộ, đã có 26 tấn cá trong 21 lồng cá của 4 hộ gia đình bị thiệt hại.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, ngành chức năng huyện Đắk Hà đã phối hợp với các hộ dân xử lý hoàn tất 26 tấn cá diêu hồng, hướng dẫn người dân xử lý ao hồ và đề xuất xem xét hỗ trợ các hộ dân bị thiệt hại.